Giai đoạn từ tháng 5 đến tháng 9 hàng năm là thời điểm bùng phát bệnh viêm não Nhật Bản.
Chỉ tính riêng trong 2 tuần vừa qua, tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận gần 30 ca mắc.
Đáng chú ý là hầu hết các bệnh nhi đều chưa được tiêm nhắc lại, thậm chí là chưa tiêm phòng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Sốt cao không hạ và đau đầu dữ dội, bệnh nhi này được gia đình đưa vào bệnh viện tỉnh thăm khám.
Nhưng nhận thấy em có những dấu hiệu bất thường, gia đình đã chuyển em lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Do bệnh diễn biến nhanh, em phải thở máy và điều trị tích cực.
Đến nay sau gần 2 tuần điều trị, sức khỏe của em đã dần ổn định.
Các chuyên gia cảnh báo viêm não Nhật Bản là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm lây qua muỗi đốt.
Bệnh thường gây viêm não, màng não ở trẻ em, có tỷ lệ tử vong và nhiều di chứng như động kinh.
Rối loạn ý thức, tàn phế.
Các bậc phụ huynh cần phải theo dõi con em mình khi có dấu hiệu bất thường.
Để kịp thời đưa con em đến cơ sở y tế trong thời gian vàng điều trị.
Khởi đầu bao giờ trẻ cũng có những biểu hiện của một cái giống như một cái nhiễm virus.
Nói chung như là sốt kèm theo nữa là đau đầu.
Và trong viêm não thì cái sốt rất là cao kèm theo đau đầu nhiều, thậm chí là đau đầu dữ dội.
Và trẻ xuất hiện thêm những biểu hiện khác như rối loạn ý thức như là nói nhảm hoặc là ly bì.
Và nặng nữa thì trẻ xuất hiện co giật và hôn mê.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận gần 300 ca viêm não.
Chỉ riêng trong tuần qua có hơn 40 cháu nhập viện, trong đó gần 10 cháu phải điều trị hỗ trợ từ hồi sức cấp cứu và thở máy.
Hiện tiêm chủng là biện pháp tốt nhất để phòng viêm não Nhật Bản.
Thế nhưng đa số các bệnh nhi này thường không rõ tiền sử tiêm chủng.
Đặc biệt nhất là hầu như chưa có cháu nào tiêm nhắc lại.
Khuyến cáo là nếu mà các ông bố bà mẹ có con từ 2 đến 8 tuổi mà chưa tiêm nhắc lại viêm não Nhật Bản.
Thì cũng nên đi tiêm nhắc lại.
Còn ngược lại, những cháu mà chưa tiêm chủng thì nên đưa tiêm chủng đủ 3 mũi để đảm bảo phòng bệnh cho cháu.
Hiện nay tiêm vaccine phòng bệnh viêm não Nhật Bản đã có trong chương trình tiêm chủng quốc gia.
Các bậc phụ huynh nên đưa con đi tiêm ngay và đầy đủ.
Bên cạnh việc tiêm phòng thì việc giữ vệ sinh sạch sẽ môi trường xung quanh cho trẻ cũng hết sức quan trọng.